Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đang tạm giữ Trần Hoàng Đông trú tại ấp Tân Trung, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào đêm ngày 11 tháng 11, người dân phát hiện Trần Hoàng Đông có hành vi trộm cắp vỏ máy nên đã tổ chức truy đuổi và báo cho lực lượng chức năng.
Đông đã cầm theo hung khí là một dao tự chế chống trả lại lực lượng công an.
Tuy nhiên, Đông đã bị bắt giữ ngay sau đó. Trần Hoàng Đông là đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Long Kim Thanh trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Thanh mang 7 kg pháo nổ mang bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại địa bàn khu phố 7, phường Thống Nhất.
Qua đấu tranh, đối tượng Thanh khai nhận mua số pháo trên về bán kiếm lời, trên đường đi giao thì bị bắt.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang điều tra mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Đức Hải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.